Phát hiện có cháy, hành khách trên xe hô hoán để tài xế dừng lại và tháo chạy, tuy nhiên ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ xe.
Thời điểm cháy, xe ô tô khách đang chạy ở làn giữa.
Vì sự việc xảy ra bất ngờ, lái xe không kịp đánh vào làn khẩn cấp khiến cho giao thông tại khu vực đại lộ Thăng Long bị ủn tắc kéo dài.
Đội cảnh sát giao thông số 11 phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội đã kịp thời có mặt tổ chức sơ tán những người trên xe.
Về khu vực an toàn, phân luồng hướng dẫn phương tiện qua khu vực, vụ việc không có thiệt hại gì về người.